Nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày sinh đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Sáng mùng 3 tháng 2 tại Hải Phòng.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và thành phố Hải Phòng.
Đã khởi công xây dựng nhà tưởng niệm đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Người sáng lập Tổng công hội đỏ là Tổng Liên đoàn Lao động ngày nay.
Bí thư đầu tiên của Đảng bộ Hải Phòng.
Một trong những lãnh đạo xuất sắc của Đảng ta.
Công trình nhà tưởng niệm đồng chí Nguyễn Đức Cảnh được xây dựng trên khuôn viên 3 ha.
Tại xã An Đồng, huyện An Dương.
Nhà tưởng niệm đồng chí Nguyễn Đức Cảnh là công trình có ý nghĩa to lớn.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Đối với những người có công với đất nước.
Góp phần giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ mai sau.
Công trình dự kiến hoàn thành trong quý 3 năm 2000.